Trong chuyến kiểm tra sáng nay ngày 21 tháng 7 của đoàn công tác Cục Quản lý Thị trường.
Tại các chợ truyền thống vừa được hoạt động trở lại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương đề nghị thành phố Hồ Chí Minh nghiên cứu sớm mở thêm.
Các chợ truyền thống và chợ đầu mối.
Đoàn công tác đã đến kiểm tra các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và tổ chức kinh doanh ngành hàng thực phẩm tại chợ An Đông, quận 5.
Chợ Nguyễn Tri Phương quận 10 và chợ Bình Thới quận 11.
Nhìn chung các chợ đều tập trung kinh doanh các mặt hàng thiết yếu như rau, củ quả, thịt tươi.
Việc thực hiện đảm bảo phòng chống dịch bệnh cho người dân được thực hiện thường xuyên.
Theo quy định 5K của Bộ Y tế.
Một số mặt hàng tăng giá nhẹ từ 10 đến 20% do tiểu thương bị động từ đầu vào.
Nhìn chung ấy, thì là cái nguồn cung hàng hóa, nhất là cái mặt hàng hóa thiết yếu để mà phục vụ cho người dân thì là đã đảm bảo đủ cung ứng cho người dân. Tuy nhiên một số cái mặt hàng thì có cái giá nó cao hơn một chút so với bình thường.
Thứ hai nữa là cũng có một số mặt hàng là vẫn chưa đủ đảm bảo để cung ứng cho người dân.
Và về việc này thì chúng tôi cũng đã làm việc với các cơ quan có liên quan của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhất là Sở Công Thương để đảm bảo tăng được cái nguồn cung.
Cũng như là đảm bảo được cái giá cả hợp lý nhất trong cái tình hình hiện nay.
Để đảm bảo phục vụ cung ứng cũng như là giá cả hợp lý để phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Theo Sở Công Thương tp Hcm.
Tính đến ngày 20 tháng 7, thành phố có 44 trên 234 chợ truyền thống hoạt động lại.
Ba chợ đầu mối gồm Bình Điền, Hóc Môn và Thủ Đức vẫn tạm ngưng hoạt động.
Vì chưa đủ thời gian cách ly trong vùng có f.
Riêng chợ đầu mối Thủ Đức đã thành lập điểm tập kết trung chuyển hàng hóa hỗ trợ nguồn cung cho người dân.
Các quận quyện đang xây dựng kế hoạch mở bán lại các chợ truyền thống.
Tuy nhiên, phải vừa đảm bảo dịch bệnh vừa cung cấp thực phẩm cho người dân khi mở cửa chợ.
Đặc biệt, các đội quản lý thị trường ở mỗi khu vực phải thường xuyên bám địa bàn.
Để kịp thời phát hiện các hành vi bán hàng không niêm yết giá, bán hàng không đúng giá niêm yết để kịp thời xử lý.
Những cái hành vi không niêm yết giá, bán hàng không theo giá niêm yết để kịp thời xử lý. Một mặt, chúng tôi cũng phối hợp với các sở ngành với địa phương tuyên truyền vận động bà con trong các chợ truyền thống, rồi vận động các cái siêu thị trước hết là đủ nguồn hàng để phục vụ cho bà con. Thứ hai nữa, không lợi dụng cái hoàn cảnh này để nâng giá bất hợp lý nhằm trục lợi. Và chúng tôi cũng đã công bố hai cái số điện thoại của đường dây nóng. Tại thành phố Hồ Chí Minh, các chợ đầu mối và chợ truyền thống cung cấp 70% nguồn cung thực phẩm cho thành phố.
Còn lại từ hệ thống hiện đại như siêu thị, kênh bán hàng trực tuyến.
Việc đóng cửa các chợ như hiện nay đã đổ dồn vào hệ thống hiện đại, dẫn đến phát sinh nhiều bất cập.
Do đó, Bộ Công Thương sẽ đề nghị với tp hcm nghiên cứu sớm mở thêm các chợ đầu mối.
Chợ truyền thống để đáp ứng nhu cầu.